Cụ thể, Vietnam Airlines sẽ bố trí biển bảng thông báo về việc nhà ga ngừng phát thanh.
Tại các vị trí thuận tiện như quầy thủ tục, khu vực an ninh soi chiếu, phòng chờ.
Và cửa ra máy bay để hành khách chủ động. Lưu tâm cập nhật thông tin chuyến bay.
Trên màn hình thông báo lịch bay FIDS tại nhà ga.
Ngoài ra, tại các cửa ra máy bay, căn cứ vào số lượng khách của chuyến bay.
Vietnam Airlines sẽ bố trí nhân sự cầm bảng số hiệu chuyến bay, giờ bay, điểm đến.
Để mời khách lên máy bay. Nếu sát giờ đóng cửa ra máy bay mà hành khách chưa có mặt.
Vietnam Airlines sẽ tổ chức nhân viên cầm bảng để thông báo tìm khách.
Tại các khu vực an ninh soi chiếu, nhà hàng, khu vực xung quanh cửa ra máy bay.
Trong trường hợp chuyến bay khởi hành sớm hoặc muộn hơn kế hoạch từ 15 phút trở lên.
Ngoài thông báo trên hệ thống màn hình FIDS, Vietnam Airlines sẽ thông báo cho hành khách.
Bằng các phương thức khác tùy trường hợp cụ thể.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành văn bản chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giao thông Vận tải, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan về việc bảo đảm an toàn giao thông.
Đối với xe đưa đón học sinh.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kiểm tra.
Rà soát các trường học sử dụng xe ô tô hợp đồng đưa đón học sinh, yêu cầu các trường học.
Và đơn vị kinh doanh vận tải phải thực hiện đầy đủ quy định về an toàn giao thông.
Đối với phương tiện và người lái, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải kiểm tra việc thực hiện.
Quy định pháp luật về an toàn giao thông với các đơn vị vận tải có hợp đồng đưa đón.
Chấm dứt hợp đồng và xử lý nghiêm các lái xe, chủ xe không tuân thủ các quy định pháp luật.
Về an toàn giao thông và trách nhiệm đã được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Vào 8 giờ sáng nay ngày 18 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa đưa ra xét xử vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để nâng điểm cho hàng loạt thí sinh trong kỳ thi trung học.
Phổ thông Quốc gia năm 2018 tại tỉnh này.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Vụ án gian lận thi cử này có 5 bị cáo, trong đó hai bị cáo là Nguyễn Thanh Hoài và Vũ Trọng Lương.
Cựu trưởng và phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Bị xét xử về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Trước phiên xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã gửi giấy triệu tập 177 người có quyền.
Và nghĩa vụ liên quan nhưng chỉ có 55 người vắng mặt.
Có đơn xin xét xử vắng mặt 60 người và vắng mặt không lý do 62 người.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa và đề nghị hội đồng xét xử triệu tập thêm hai người làm chứng.
Là bà Vũ Thị Kim Trung, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hà Giang.
Và bà Tống Thị Phương, cô ruột của bị cáo Vũ Trọng Lương.
Phiên tòa dự kiến sẽ được mở lại vào ngày 14, 15 và 16 tháng 10 năm 2015.
Ngày 18 tháng 9, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
công an tp lạng sơn cho biết
Vừa phát hiện một nhóm đối tượng người Lạng Sơn cấu kết với đối tượng ở tỉnh Sơn La.
Mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lên tới 60 bánh heroin.
Theo đó thì vào lúc 16 h 30 phút ngày 16 tháng 9.
Tại khu vực chợ đêm Kỳ Lừa, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn.
Công an thành phố phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng.
Lê Hồng Phong sinh năm 1963, trú tại Triềng Sơn, Mộc Châu, Sơn La, đang vận chuyển 60 bánh heroin.
Cùng với một số tang vật liên quan, hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, theo Công an tỉnh Đắk Lắk, sau một tháng khám nghiệm hiện trường, mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện thêm 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn nằm rải rác ở các xã trên địa bàn huyện Eka.
Trong đó thì có 3 điểm ở nhà dân, 2 điểm ở xưởng mộc và 2 điểm ở địa bàn bìa rừng.
Mở rộng khám nghiệm hiện trường trên diện tích rừng.
Hơn 500 hectare ở các tiểu khu thuộc các thôn 10, 11, 13 và 15 của xã Chư Giang.
Tổ công tác còn phát hiện 481 lóng, hộp gỗ và trên 150 gốc cây có đường kính từ 60 đến 120 cm.
Đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ với tổng khối lượng trên 500 mét khối.
Hiện công an huyện Eka đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng trực tiếp phá rừng.
Gồm Hoàng Văn Năm, 32 tuổi, Ngô Văn Nam, 35 tuổi, Hoàng Văn Nam, 35 tuổi và Phùng Văn Hội, 24 tuổi.
Cùng chú ở thôn 15 xã Chư Giang, huyện Eka. Vụ việc đang.
Được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam.
Hai người liên quan đến việc ăn chặn tiền chính sách diễn ra tại thành phố Quảng Ngãi trong nhiều năm qua.
Theo đó, thì Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam 4 tháng đối với bà Lê Thị Thu Hương.
Phó cơ quan tổ chức nội vụ thành phố Quảng Ngãi và bà Hà Thị Kim Vân.
Cựu nhân viên văn thư thuộc Phòng Lao động Thương binh và Xã hội tp Quảng Ngãi.
Trước đó thì vào cuối năm 2018, khi thành phố Quảng Ngãi thực hiện chuyển tiền về các xã phường trực thuộc.
Để chi trả tiền chế độ trực tiếp cho 104 trường hợp thương binh đang công tác và đang sinh sống tại địa phương.
Tuy nhiên, trong số 104 trường hợp được hưởng chính sách chế độ tại 5 xã phường.
Thì có 33 trường hợp không rõ ràng địa chỉ cơ quan công tác.
Từ năm 2006 đến nay, 33 người có tên không đến nhận tiền chế độ thương binh, quà Tết.
Mà do người khác.
Ký nhận thay, số tiền chính sách ăn chặn trong nhiều năm lên tới vài tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 18 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và công ty cho thuê tài chính 2 trực thuộc Agribank.
Sáu bị cáo bị đưa ra xét xử này gồm Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam; Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nguyễn Phước Tường, nguyên trưởng ban kế hoạch tài chính, nay là vụ kế hoạch đầu tư, kiêm kế toán trưởng Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hoàng Hà và Trần Tiến Vĩ nguyên là trưởng phòng kế hoạch tổng hợp, Ban kế hoạch tài chính.
Và Trần Thị Thanh Thủy, Phó trưởng phòng Kế hoạch Tổng hợp, Ban Kế hoạch Tài chính, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, pháp luật không cho phép việc vay vốn giữa công ty cho thuê tài chính 2 và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Vì không đúng đối tượng, không bảo đảm nguyên tắc đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội, trái với điều 96, điều 97 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2006.
Ngày 31 tháng 7 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên bố công ty cho thuê Tài chính 2 bị phá sản.
Tính đến thời điểm công ty cho thuê tài chính 2 bị phá sản, công ty này mới tất toán một hợp đồng ngắn hạn.
Còn 13 hợp đồng quá hạn với tổng số tiền nợ bảo hiểm xã hội Việt Nam là hơn 1.697 tỷ đồng.
Số tiền còn nợ này, công ty cho thuê Tài chính 2 không có khả năng thanh toán, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1.697 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng xác định ông Hồng đã ký và chỉ đạo thực hiện ba hợp đồng cho công ty cho thuê tài chính hai vay vốn.
Đến nay không thu hồi được, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 434 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Huy Ban ký và chỉ đạo thực hiện 11 hợp đồng cho công ty cho thuê tài chính hai vay 630 tỷ đồng không đúng đối tượng.
Không bảo đảm nguyên tắc đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1.263 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, bị cáo Trần Thị Thanh Thủy bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Năm bị cáo còn lại cùng bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 tới đây, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo thực hiện thanh toán các chế độ bảo hiểm xã hội của công chứng, công chức, viên chức, người lao động 100% qua tài khoản cá nhân.
Đồng thời, đề nghị các đơn vị sử dụng lao động tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Thực hiện thanh toán chế độ bảo hiểm xã hội cho người lao động qua tài khoản cá nhân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Bảo hiểm xã hội thành phố.
Biêu điện thành phố, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cần phối hợp với các ngân hàng thương mại.
Hướng dẫn người hưởng đăng ký mở thẻ ATM ngay từ khi tiếp nhận hồ sơ ban đầu.
Đồng thời nhận thẻ ATM tại nơi trả kết quả thủ tục hành chính hoặc tại điểm chi trả.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Hà Nội sắp xếp, phát triển mạng lưới cây ATM và giám sát hoạt động ATM đảm bảo chất lượng.
An ninh, an toàn, tạo điều kiện thuận lợi cho người hưởng khi nhận chế độ bảo hiểm xã hội qua tài khoản cá nhân.
Hiện nay tỉnh Ninh Thuận có gần 73.000 người là đồng bào Chăm sinh sống.
Để thuận lợi trong việc giao tiếp, triển khai nhiệm vụ tuyên truyền, vận động đồng bào thực hiện có hiệu quả.
Các chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước, tỉnh Ninh Thuận đã biên soạn tài liệu.
Và mở lớp dạy tiếng Chăm cho các cán bộ, công chức, viên chức đang công tác tại các huyện có đông đồng bào dân tộc Chăm sinh sống.
Lớp học vừa được khai giảng vào giữa tháng 9 năm 2000.
Có 50 học viên theo học.
Tài liệu giảng dạy được Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận ban hành với chương trình học 450 tiết.
Chia làm 10 chủ đề nhằm giúp cho học viên có kiến thức cần thiết về tiếng Trăm.
Bao gồm hệ thống chữ viết, chính tả, ngữ pháp cơ bản, hiểu biết về con người, văn hóa truyền thống, phong tục tập quán đồng bào Chăm.
Việc học hành ở trên lớp thì các thầy là truyền đạt rất là tốt.
Về cơ bản thì các anh chị em học trong lớp này đa số là chưa biết tiếng Chăm nhiều.
Thì thầy cũng đã truyền đạt.
Rất tốt và cũng như là những cái văn hóa của người Chăm, về phong tục tập quán văn hóa người Chăm.
Thì thầy đã truyền đạt rất là kỹ càng đến các anh chị em mà đang được học cái lớp tiếng Chăm năm 2019 này.
Tại lớp học, giáo viên chú trọng trang bị kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Chăm cơ bản.
Để các học viên có thể nghe được, nói được và hiểu được văn hóa Chăm để phục vụ công tác.
Trong lớp này thì ngoài cái phần giới thiệu cái ngôn ngữ chữ viết.
Thì thông qua 10 cái chủ đề.
Ở giai đoạn sau thì sẽ giới thiệu cái nét văn hóa đặc thù của người Chăm.
Cho nên những cán bộ mà theo học lớp này chắc chắn sẽ hiểu những nét văn hóa rất là cơ bản của người Chăm.
Và qua đó họ sẽ làm tốt cái công tác dân vận khi họ có cái công việc làm ở vùng đồng bào Chăm.
Cùng với việc dạy tiếng Chăm, trong năm 2019, tỉnh Ninh Thuận sẽ mở các lớp dạy tiếng dân tộc Gia Rai.
Giúp cho các cán bộ.
Công chức, viên chức công tác trong lĩnh vực dân vận, tôn giáo, quản lý dân cư, an ninh quốc phòng.
Tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh biết tiếng nói, chữ viết của đồng bào.
Để nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác khi tiếp xúc với đồng bào.
Tiếp theo chương trình, nhiều vùng trên cả nước có mưa rông, cảnh báo vùng áp thấp trên Biển Đông.
Nhiều địa phương vẫn lơ là với phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay trên dải hội tụ nhiệt đới có trục ở khoảng 14 đến 17 độ Vĩ Bắc.
Nối với một vùng áp thấp. Lúc 1 giờ sáng ngày 18 tháng 9 có vị trí ở khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 120 độ Kinh Đông.
Trên đảo Luzon, Philippines, gió mùa Tây Nam ở phía Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp có xu hướng hầu như ít di chuyển và ít có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới với vùng áp thấp kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay ngày 18 tháng 9 ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây đến Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao 2 đến 3 mét, biển động. Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Thưa quý vị, tối qua ngày 17 tháng 9, một căn nhà 4 tầng trên đường Nguyễn Đình Chiểu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khiến cho hàng chục hộ dân hoảng loạn, rất may không có thiệt hại về người.
Đám cháy bùng phát khoảng 18 h 15 ở tầng 4 căn nhà nêu trên.
Chỉ sau ít phút, lửa bốc lên cuồn cuộn. Nhiều người dân cho biết, trước khi xảy ra cháy, bên trong căn nhà phát ra tiếng nổ lớn.
Nhiều người tháo chạy ra ngoài truy hô.
Được biết căn nhà này chứa nhiều phế liệu, đồ vật liệu dễ cháy và tầng 4 là gác gỗ, sàn gỗ nên đám cháy lây lan nhanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận phá cửa sổ, đập tường từ hai bên để phun nước dập lửa không để cháy lan.
Vụ việc may mắn không có thương vong về người, nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện gây hỏa hoạn.
Âu thuyền Thọ Quang, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà nhiều năm qua được biết đến là một điểm nổi cộm về vấn đề môi trường tại thành phố Đà Nẵng.
Nếu như trước đây chỉ xảy ra tình trạng nước tù đọng bốc mùi nồng nặc vào mùa hè, thì nay mỗi ngày âu thuyền này lại đang phải đối diện với hàng tấn rác thải sinh hoạt từ nhiều nguồn đổ xuống.
Thực trạng trên đã gây ảnh hưởng đến cảnh quan đô thị cũng như là chất lượng cuộc sống của người dân.
Rác sinh hoạt, rác xả từ các tàu cải tạo, rác từ tàu thuyền đang neo đậu, dồn ứ thành bãi.
Sau mỗi đợt thủy triều lên xuống, rác lại giạt vào phủ kín bờ.
Nước bẩn cộng với rác tích tụ thường xuyên đã làm cho khu vực này trở thành điểm ô nhiễm trầm trọng.
Hôi hôi rốt, hôi thối chịu không nổi.
Nên chỗ này là họ bệnh nhiều lắm.
Năm ba ngày dọn đó rồi con cũng trở lại đó thôi.
Chứ không hết dứt được.
Tình trạng ở đây là ô nhiễm ở đây.
Là ô nhiễm rất nặng, tại vì thế này là tàu ngư dân về rất là nhiều.
Cái lượng cá thải, nhất là cá mà cá heo, cá cho gia súc là nó chảy ra là một.
Thứ hai nữa là trên tàu người ta chùi rửa tàu nữa.
Tất cả cái thời gian người ta đi đánh bắt lâu ngày thì về thì tình trạng cá, nước cá nó có bị ô nhiễm.
Và cái nước cá thải là rất là ô nhiễm cho cái âu thuyền này.
Theo thống kê của Ban Quản lý.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Mỗi năm, lượng rác thải mà đơn vị thu gom là khoảng trên 1.600 tấn.
Tính bình quân mỗi ngày, 6 nhân công của tổ môi trường trên bờ phải thu gom, tập kết khoảng 4 tấn rác thải.
Hiện nay là âu thuyền chỉ có được phép là neo đậu 493 chiếc theo quy định của bộ.
Tuy nhiên hiện nay thì neo đậu bình thường hiện nay thì nó đã cỡ khoảng 600-700 chiếc rồi.
Còn lại cái ngày mà mưa bão thì nó tới cả 800 đến 1.000 chiếc.
Thì cái vấn đề mà giữa cái neo đậu thành một từng tốp với nhau.
Thì người ta xả thải ra môi trường, xả rác ra môi trường thì mình cũng không thể là thu thập được cái chứng cứ để mà xử phạt họ được.
Âu thuyền Thọ Quang có diện tích khoảng 58 hectare mặt nước.
Đây là chỗ neo đậu cho trên dưới 600 tàu thuyền.
Trong đó có 70% tàu thuyền đến từ ngoại tỉnh.
Vì vậy, công tác nhắc nhở, tuyên truyền, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho các thuyền viên đang gặp nhiều khó khăn.
Trước tình trạng trên, các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cần sớm có biện pháp để không ảnh hưởng đến người dân nơi đây.
Dịch tả lợn châu Phi hiện vẫn đang có những diễn biến phức tạp tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tuy nhiên, công tác ứng phó với dịch bệnh lại đang gặp rất nhiều khó khăn.
Giá thịt lợn trên thị trường gia tăng nên nhiều hộ dân vẫn muốn cố ý tái đàn.
Trong khi đó thì hiện đang là mùa mưa nên công tác tiêu độc khử trùng gặp không ít bất lợi.
Phần lớn các hộ dân đều phải vay vốn ngân hàng để chăn nuôi lợn.
Khi lợn bị bệnh thì cũng là lúc mất sạch vốn liếng.
Tâm lý mong muốn được tái đàn để chăn nuôi trở lại, khôi phục kinh tế cũng là chuyện dễ hiểu.
Nhất là khi giá thịt lợn trên thị trường vẫn không hề suy giảm.
Nhiều hộ thì muốn tái đàn, chuẩn bị cho dịp Tết.
Bây giờ nó vất vả lắm, bây giờ tiền cám người ta cũng không có tiền để mà trả lại nữa.
Nên là gia đình bây giờ cũng nhờ coi như là các ban ngành đoàn thể coi như có thể hỗ trợ cho gia đình để mà coi như cứu vớt lại, rồi để mà tái đàn lại.
Việc tái đàn trong lúc dịch bệnh còn chưa được dập tắt hoàn toàn.
Thì nguy cơ lợn nhiễm bệnh trở lại là rất cao.
Trong khi đó hiện khu vực phía Nam đang là mùa mưa.
Thời tiết khiến cho việc tiêu độc khử trùng, sử dụng thuốc phun xịt cũng gặp không ít trở ngại.
Về nguyên tắc khi tiêu hủy lợn bệnh, chỉ những con lợn có xét nghiệm dương tính mới được tiến hành tiêu hủy.
Không được tiêu hủy cả đàn để tránh thiệt hại cho dân.
Thế nhưng lợn bệnh thì cứ chết lai dai mỗi ngày, khiến cho công tác vận chuyển đi tiêu hủy khá tốn kém.
Sau khi nó xảy ra một ngày một dịch thì một ngày con hai con thì phải thuê cô ba đào rồi dập dịch.
Thì ngày mai xảy ra nữa vấn đề cô be thì nó mà vận chuyển lên xuống thì hiện nay là rất là khó khăn.
Khuyến cáo người dân trong vùng có dịch không nên vội vàng tái đàn để tránh rủi ro.
Dù khó khăn nhưng vẫn phải tiến hành phòng dịch, tiêu độc khử trùng.
Ngành chức năng tỉnh cần nỗ lực để kiểm soát tình trạng lây lan dịch bệnh trên diện rộng.
Đến thời điểm này.
Hầu hết các địa phương của tỉnh Gia Lai đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Hàng chục nghìn con lợn nhiễm bệnh đã phải tiêu hủy.
Tuy nhiên, ý thức cũng như là công tác phòng chống dịch bệnh của người dân và chính quyền địa phương.
Vẫn còn nhiều bất cập và hạn chế. Điều đó tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại.
Dù trong vùng công bố dịch tả lợn châu Phi, nhưng gia đình chị Cờ Pa Hờ Líu.
Phường Sông Bờ, thị xã Ayunpa vẫn thả rông đàn lợn dưới nhà sàn.
Thậm chí, nhà hàng xóm đối diện đã có đàn lợn chết vì nhiễm bệnh.
Nhưng chị vẫn để đàn lợn nhà mình đi ăn khắp xóm.
Thú y địa phương cũng đã đến tận nơi tuyên truyền.
Tuy nhiên, việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch của người dân vẫn lơ là, chủ quan.
Nếu mà có bệnh tả lợn phải cách ly, phải chích thuốc.
Phải báo cáo trong làng này biết để có thể ngăn chặn cái bệnh đó.
Tại huyện Iapa.
Đến nay gần như đã vắng bóng đàn lợn thường thấy được chăn thả rông.
Bởi dịch bệnh đã làm chết hầu hết số lợn này.
Chín trên 9 xã của địa phương này đều đã công bố dịch.
Nên hầu như các chốt kiểm dịch tạm thời đều vắng bóng các cán bộ, nhân viên túc trực.
Không chỉ vắng bóng người mà thuốc phục vụ công tác tiêu độc, khử trùng cũng đã không còn.
Thế nên, công tác quản lý vận chuyển, buôn bán sản phẩm từ lợn nhiễm bệnh ra thị trường.
Không được kiểm tra xử lý. Bây giờ thì không còn thuốc nữa, không phun được nữa. Bây giờ thì chỉ chặn người ta buôn chuyến là gia súc gia cầm thôi.
Để mình bắt được thì mình xử lý là theo tình huống của nhà nước.
Hết giờ người ta lại ăn cơm, mình mới tranh thủ ăn cơm, người ta về.
Cũng là hoạt động cán bộ thú y cũng phối hợp với các ngành cũng trực tiếp là đi kiểm tra tình hình dịch.
Riêng tình hình dịch là cái phun thuốc tiêu độc khu trùng là chúng tôi đi phun mít.
Cái tình hình dịch thì mình phải chịu thôi chứ sao.
Không riêng cái xã này, toàn bộ các cái trong tỉnh cái này là bị hết.
Anh thì phun thuốc cỡ nào, dù anh hóa chất cỡ nào thì nó dịch tới dịch thôi.
Đến thời điểm này, tỉnh Gia Lai đã có 15 trên 17 huyện, thị xã, thành phố xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Địa phương này đã tiêu hủy gần 26.000 con lợn bị nhiễm bệnh với tổng khối lượng trên 1.300 tấn.
Dịch bệnh đã ảnh hưởng đến gần 3.000 hộ dân chăn nuôi.
Có lẽ con số này vẫn chưa dừng tại đây, với kiểu phòng chống dịch bệnh như thế này tại một số địa phương của tỉnh Gia Lai.
Tối qua tại Hà Nội, tạp chí điện tử Da Cam thuộc Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Phối hợp cùng với các cơ quan hiệu quan tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật vinh danh những tấm lòng hảo tâm.
Đã đồng hành cùng với chương trình hỗ trợ sinh kế cho nạn nhân chất độc da cam Việt Nam lần thứ nhất năm hai nghìn mười chín.
Với mong muốn hỗ trợ nạn nhân chất độc da cam có thêm điều kiện phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Trong tháng 9 năm 2019, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã cùng ban tổ chức chương trình.
Hỗ trợ sinh kế cho nạn nhân chất độc da cam Việt Nam và các nhà tài trợ đi thăm, tặng quà cho nạn nhân chất độc da cam.
Ở các tỉnh thành phố như Hà Nội, Hải Dương, Thanh Hóa, Quảng Bình, Quảng Trị với tổng số tiền 645 triệu đồng.
Các phần quà giá trị vật chất tuy không lớn nhưng đây là tấm lòng tình cảm, nghĩa cử cao đẹp.
Là sự tri ân của cộng đồng đối với nạn nhân chất độc da cam.
Sau 2 năm liên tiếp.
Tổ chức lễ hội du lịch Thác Bản Dốc, năm nay Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng tiếp tục tổ chức lễ hội lần thứ ba.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa và đặc sắc, mang đậm dấu ấn non nước Cao Bằng cùng với nhiều điểm nhấn văn hóa khác.
Theo đó, lễ hội năm nay sẽ được tổ chức vào hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 10.
Địa điểm tổ chức ngay dưới chân thác Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Ngoài các hoạt động văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Lễ hội lần thứ ba diễn ra với nhiều điểm nhấn, như chương trình lễ hội ánh sáng được tổ chức vào tối ngày 5 tháng 10.
Và kết hợp với chương trình biểu diễn thực cảnh.
Trong đó có biểu diễn một số tích liên quan đến lịch sử hình thành và phát triển tỉnh Cao Bằng.
Trong phần tin quốc tế, Pháp không có bằng chứng Iran đứng sau vụ tấn công Ả Rập Xê Út. Trung Quốc xả kho 10.000 tấn thịt lợn. Liên quan đến loạt vụ tấn công mới đây nhằm vào nhà máy lọc dầu của Ả Rập Xê Út, làm
Tấn công. Trong khi đó, Ngoại trưởng Ai Cập cho rằng cộng đồng quốc tế cần giải quyết vụ việc ngay khi Ả Rập Xê Út có kết luận điều tra.
Và xác định đối tượng chịu trách nhiệm cũng như căn nguyên dẫn tới vụ việc.
Tuyên bố của Pháp và Ai Cập được đưa ra ngay sau khi quốc vương Ả Rập Xê Út tuyên bố.
Chính quyền Riyadh hoàn toàn có khả năng giải quyết hậu quả các vụ tấn công nhằm vào hai cơ sở lọc dầu quan trọng của nước này.
Cùng ngày, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence thông báo Ngoại trưởng nước này Mike Pompeo đang trên đường tới Ả Rập Xê Út để thảo luận về biện pháp ứng phó sau vụ tấn công mà Washington cáo buộc Tehran đứng sau.
Tuy nhiên, đến nay, Iran vẫn bác bỏ mọi dính líu, đồng thời loại trừ khả năng đối thoại với Washington cho đến khi các biện pháp trừng phạt nước Cộng hòa Hồi giáo này được hủy bỏ.
Trong khi đó, thì Ả Rập Xê Út vừa khẳng định sản lượng dầu của nước này sẽ trở lại bình thường vào cuối tháng 9, qua đó thì làm dịu bớt căng thẳng trên các thị trường năng lượng sau vụ tấn công vào hai cơ sở lọc dầu khiến cho sản lượng bị cắt giảm một nửa.
Phát biểu họp báo, Bộ trưởng Năng lượng Abdulaziz bin Salman cho biết, quốc gia xuất khẩu năng lượng hàng đầu thế giới đã phải sử dụng các kho dự trữ chiến lược để duy trì nguồn cung cho khách hàng.
Ông cho hay, trong 2 ngày qua, thiệt hại từ vụ tấn công đã bị hạn.
Chế và 50% sản lượng đang được khôi phục.
Dự kiến, Ả Rập Xê Út sẽ trở lại mức 11 triệu thùng một ngày vào cuối tháng 9 và 12 triệu thùng một ngày vào cuối tháng 11.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc đặt mục tiêu trở lại mức 11 triệu thùng một ngày vào cuối tháng của Ả Rập Xê Út là mục tiêu tham vọng nếu tính đến mức độ hư hại tại các nhà máy cần phải sửa chữa.
Ngay sau thông tin sản lượng dầu mỏ của Ả Rập Xê Út sẽ sớm được khôi phục, giá dầu thế giới đã giảm hơn 5% trong phiên giao dịch ngày 17 tháng 9. Cụ thể, giá dầu Brent biển Bắc giao tháng 11 có lúc giảm còn 65 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, giá dầu thô ngọt nhẹ Texas WTI giảm còn 59,34 đô la Mỹ một thùng.
Liên quan đến căng thẳng trong quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc, Bộ Năng lượng Công nghiệp và Thương mại Hàn Quốc vừa thông báo đã chính thức loại Nhật Bản ra khỏi danh sách các quốc gia được coi là đối tác thương mại đáng tin cậy của Seoul.
Theo thông báo, Nhật Bản sẽ phải đối mặt với hạn chế khi nhập khẩu nguyên vật liệu chiến lược từ Hàn Quốc.
Ngoài ra, các doanh nghiệp xuất khẩu mặt hàng chiến lược của Hàn Quốc sang Nhật Bản phải trình 5 văn bản thay vì 3 như trước kia để xin xét duyệt từng đơn hàng xuất khẩu.
Tiến trình xét duyệt cũng sẽ kéo dài hơn, lên tới 15 ngày.
Động thái của Hàn Quốc được xem là biện pháp trả đũa sau khi Nhật Bản hồi tháng 7 vừa qua đã đưa ra quyết định tương tự, đồng thời đưa Seoul khỏi danh sách trắng.
Đây là lần đầu tiên Nhật Bản loại một quốc gia ra khỏi danh sách trắng.
Theo đó, khoảng hơn 1.000 mặt hàng xuất khẩu sang Hàn Quốc sẽ phải trình chính phủ phê duyệt với từng đơn hàng.
Tokyo cũng có thể tùy ý điều chỉnh thời gian thẩm định với các đơn hàng xuất khẩu.
Trung Quốc vừa chính thức xả 10.000 tấn thịt lợn từ kho dự trữ trung ương nhằm ổn định giá thịt lợn đang tăng vọt và đối phó với cuộc khủng hoảng dịch tả lợn châu Phi, gây thiệt hại đến 1/3 đàn lợn của nước này.
Theo Trung tâm Quản lý Dự trữ Hàng hóa Trung Quốc, lệnh xả kho được phát đi từ Bộ Thương mại và Ngân.
Hàng Phát triển Nông nghiệp Trung Quốc. Thịt lợn đông lạnh xả ra sẽ được bán đấu giá trực tuyến vào chiều mai 19 tháng 9.
Nguồn thịt được xả lần này nhập từ Mỹ, Anh, Đan Mạch, Đức, Pháp và Chile.
Các nhà cung cấp chính bao gồm Smithfield, Clement Food, Seaboard của Mỹ và Danish Crown của Đan Mạch.
Các công ty quan tâm đến buổi đấu giá trực tuyến cần phải đăng ký với trung tâm và được Bộ Thương mại xem xét trước ngày thứ Năm.
Mỗi đơn vị chỉ có thể mua tối đa 300 tấn.
Trung tâm Quản lý Dự trữ Hàng hóa Trung Quốc là đơn vị nhà nước chịu trách nhiệm lưu trữ và quản lý các hàng hóa mà Trung Quốc coi là chiến lược quan trọng.
Bao gồm thịt lợn đông lạnh, lợn sống, các loại thịt đông lạnh khác và đường.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại